Trong khi nhiều doanh nghiệp ngành khác đang bị tác động tiêu cực từ dịch bệnh.
Thì một số doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ tại thành phố Hồ Chí Minh lại có thêm nhiều đơn hàng.
Và đang gia tăng công suất hoạt động để giúp rút ngắn thời gian giao hàng, giảm chi phí vận chuyển.
Theo Hiệp hội Doanh nghiệp Cơ khí điện tp hcm, do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Nhiều doanh nghiệp sản xuất bị ngưng nguồn cung ứng thiết bị từ thị trường Trung Quốc.
Nên đã tìm đặt các doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ của Việt Nam.
Nhất là loại thiết bị cơ khí điện, khuôn mẫu.
Nhiều doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ trong nước và doanh nghiệp tại phía Nam.
Đã tăng thêm đơn hàng từ 10 đến 40% so với cùng kỳ và đang phải tăng tốc sản xuất.
Để hoàn thành các đơn hàng đã ký.
Mặc dù đơn đặt hàng tăng, song theo các doanh nghiệp.
Điều họ lo lắng hiện nay là thiếu nguyên phụ liệu đầu vào sản xuất.
Để sản xuất thiết bị, phụ tùng, linh kiện công nghiệp hỗ trợ.
Doanh nghiệp cần có nguyên liệu sắt, thép, gang chuyên dụng, nhất là ngành cơ khí khuôn mẫu.
Hiện nhiều doanh nghiệp sắp xếp lại hệ thống máy móc, dây chuyền sản xuất.
Tìm kiếm nguồn cung phù hợp để tận dụng cơ hội thị trường đang có.